Ủy ban nhân dân thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức họp báo cung cấp thông tin về các trường hợp cưỡng chế.
Thu hồi đất đối với dự án giao thông từ quốc lộ 1A đến điểm đầu tuyến đường Đông Tây 4 đi cảng Nghi Sơn.
Dự án có chiều dài tuyến hơn 7,3 km đi qua địa bàn hai phường của thị xã Nghi Sơn là Hải Thượng và Mai Lâm.
Với hơn 560 hộ dân bị ảnh hưởng, đến nay địa phương đã tổ chức chi trả đền bù gần 96 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tại phường Mai Lâm vẫn còn 11 hộ mới tháo rỡ một phần tài sản và 11 hộ khác vẫn chưa thống nhất.
Bàn giao mặt bằng cho đơn vị thi công, các tổ chức đoàn thể xã hội đã tiến hành giải thích vận động nhiều lần.
Nhưng không thành công, cơ quan chức năng tỉnh Thanh Hóa sẽ cưỡng chế những hộ dân trên để bàn giao mặt bằng.
Từ ngày hai tháng 7.